Một nhà dịch tễ học hàng đầu Nam Phi ngày 29 tháng 11 cảnh báo biến thể Omicron có thể khiến các ca bệnh hàng ngày tại Nam Phi tăng gấp 3 lần trong tuần.
AFP đưa tin, chuyên gia dịch tễ Nam Phi Salim Abdul Karim trong cuộc họp báo trực tuyến của Bộ Y tế Nam Phi ngày 29 tháng 11 đã cảnh báo số ca mắc COVID-19 tại nước này sẽ tăng lên nhanh chóng.
Ông Karim cũng dự đoán khả năng lây nhiễm của biến thể Omicron cao hơn so với chủng SARS-CoV-2 ban đầu.
Số ca nhiễm mới mỗi ngày ở Nam Phi có thể vượt mức 10.000 ca vào cuối tuần này và chúng ta có thể thấy các bệnh viện có thể phải chịu áp lực trong vòng 2 đến 3 tuần tới, ông Karim phát biểu.
Giới chức y tế Nam Phi ngày 28 tháng 11 báo cáo hơn 2.800 ca mắc COVID-19, tăng đáng kể từ mức trung bình 500 ca mỗi ngày trong tuần trước và 275 ca trong tuần trước đó.
Các nhà khoa học Nam Phi cho rằng biến thể Omicron là nguyên nhân các ca nhiễm ở nước này tăng lên nhanh chóng.
Số người nhập viện đã tăng hơn gấp đôi trong tháng qua ở Gauteng, tỉnh đông dân nhất của Nam Phi.
Và là tâm của đợt lây nhiễm mới.
Giới chức y tế cho biết tỉnh Gauteng đã bước vào đợt lây nhiễm thứ tư, làn sóng lây nhiễm này dự kiến sẽ lan nhanh sang các phần còn lại của Nam Phi vào cuối năm nay.
Tuy vậy, Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi Joe Phaahla trấn an rằng người dân nước này không cần phải lo lắng hay hoảng sợ quá.
Ông này cũng chỉ ra rằng Nam Phi từng có kinh nghiệm đối phó với biến thể Beta được phát hiện ở nước này vào tháng 12 năm 2020.
Tính đến ngày 29 tháng 11, Nam Phi đã ghi nhận 2,9 triệu ca mắc COVID-19 và 89.797 trường hợp tử vong.
Tuy là quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất châu Phi, các số liệu về đại dịch của Nam Phi vẫn thấp hơn các nước khác có cùng quy mô dân số, đặc biệt là ở châu Âu.
Sau cuộc họp khẩn ngày 29 tháng 11, các bộ trưởng y tế thuộc nhóm G7 bao gồm Mỹ, Canada, Anh, Pháp, Đức, Ý và Nhật Bản.
Cảnh báo cộng đồng thế giới đối mặt biến thể mới Omicron có khả năng lây lan cao và kêu gọi hành động khẩn cấp để chống lại biến thể mới này.
Các bộ trưởng y tế G7 cam kết sẽ làm việc chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới.
Và các đối tác quốc tế để chia sẻ thông tin về Omicron.
Cũng như nhấn mạnh các nước của họ sẽ thực hiện cam kết tặng vaccine COVID-19.
Sau khi WHO ngày 26 tháng 11 tuyên bố Omicron được phát hiện lần đầu ở Nam Phi vào ngày 9 tháng 11 là biến thể đáng lo ngại.
Ngày càng có nhiều quốc gia, kể cả Mỹ, cấm các chuyến bay hoặc thắt chặt biện pháp hạn chế đi lại.
Đối với những hành khách đến từ các nước thuộc khu vực phía Nam châu Phi.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 29 tháng 11 kêu gọi người Mỹ không nên hoảng sợ về biến thể Omicron.
Và nhấn mạnh nước này đang có những kế hoạch ứng phó điều bất ngờ với các công ty dược nếu cần có vaccine mới để chống biến thể này.
Tổng thống Mỹ còn nhấn mạnh nước này sẽ không áp dụng lại các biện pháp phong tỏa để ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron.
Và ông sẽ vạch ra chiến lược chống lại đại dịch trong mùa đông.
Ông kêu gọi người dân tiêm vaccine, tiêm tăng cường và đeo khẩu trang.
Biến thể này không phải là nguyên nhân để quan ngại, không phải là nguyên nhân để hoảng sợ.
Chúng ta sẽ chiến đấu và đánh bại biến thể mới này.
Tổng thống Joe Biden phát biểu tại Nhà Trắng sau cuộc họp với nhóm phụ trách chống COVID-19 của ông.
Tổng thống cho rằng chắc chắn ca mắc Omicron sẽ xuất hiện ở Mỹ, dù cho đến nay chưa có ca nào được ghi nhận ở nước này.
Song, phát ngôn viên Nhà Trắng Jen Psaki nhấn mạnh biến thể mới không thể khiến người Mỹ thay đổi kế hoạch đi lại trong kỳ nghỉ sắp tới của họ.
Miễn họ tiêm vaccine và đeo khẩu trang.
Tính đến nay, biến thể Omicron đã được phát hiện ở Úc, Bỉ, Botswana, Anh, Đan Mạch, Đức, Hồng Kông, Israel, Ý, Hà Lan, Pháp, Canada và Nam Phi, theo nguồn tin từ Reuters. Xuất hiện của biến thể Omicron, một biến thể được xem là tồi tệ nhất, sở hữu các siêu đột biến đang khiến cả thế giới phải lo ngại, đặc biệt là ở khả năng lây nhiễm cũng như lẩn tránh miễn dịch từ vaccine tốt hơn so với những biến chủng hiện nay, bao gồm cả Delta, biến thể đang chiếm.
Thế toàn cầu. Nhưng cụ thể, sự xuất hiện của Omicron sẽ gây ảnh hưởng thế nào với những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine? Lấy ví dụ tại Anh, hiện tại.
Toàn bộ các vaccine được cấp phép tại đây hoạt động bằng cách huấn luyện cho hệ miễn dịch chống lại các gai protein cấu trúc được virus corona gây bệnh COVID-19 sử dụng để xâm nhập vào tế bào.
Mà cụ thể là gắn với thụ thể ACE2.
Biến thể Omicron sở hữu tới 30 đột biến ở gai protein, trong đó có 10 đột biến liên quan đến cái gọi là RBD, tạm dịch liên kết thụ thể.
Một khu vực đặc biệt cho phép virus bám vào thụ thể tế bào.
Để so sánh, Delta chỉ có hai đột biến ở RBD.
Tuy nhiên, ngay cả với ngần ấy thay đổi, vẫn sẽ có những khu vực mà kháng thể và tế bào T.
Lympho T, tế bào tạo miễn dịch có thể phản ứng.
Nếu nhìn vào tổng thể các đột biến, bức tranh trông rất kinh khủng, giống như toàn bộ những kháng thể quan trọng nhất đều trở nên vô dụng.
Danny Arben, giáo sư miễn dịch học từ Đại học Imperial College London.
Tuy nhiên, các thông tin có được từ Nam Phi cho thấy tình hình không đến mức quá nghiêm trọng.
Những người được đưa tới bệnh viện chủ yếu đều chưa tiêm chủng nên có lẽ vaccine vẫn đang bảo vệ tốt.
Chưa kể tế bào T còn có chức năng huấn luyện tế bào sản sinh kháng thể trước các rủi ro mà nó phải đối mặt.
Chúng tôi đều cho rằng tế bào T có thể nhận ra sự khác biệt giữa các biến chủng và nó có thể cho bạn sự bảo vệ nhất định.
Armen bổ sung.
Thực tế cho thấy những người đã tiêm chủng hai mũi vẫn có thể nhiễm biến thể Delta, dù tỷ lệ thấp hơn 3 lần so với những người chưa tiêm.
Ngoài ra, người đã tiêm chủng giảm được nguy cơ tử vong tới 9 lần nếu chẳng may nhiễm bệnh.
Theo giáo sư Paul Morgan, nhà miễn dịch học từ Đại học Cardiff, Anh, điều này có thể cũng đúng với Omicron.
Tôi nghĩ mức bảo vệ giảm đi thay vì mất hoàn toàn.
Virus sẽ không thể loại bỏ toàn bộ các biểu mô trên bề mặt, vì nếu làm như vậy, các gai protein sẽ không thể hoạt động nữa.
Nghĩa là dù kháng thể và tế bào T từng chống lại các biến chủng trước kia có khả năng không hiệu quả, sẽ vẫn còn một phần nào đó có tác dụng.
Cũng theo Morgan, việc tăng cường miễn dịch cho cộng đồng bằng mũi tiêm thứ ba sẽ là một nước đi tốt.
Dù phân nửa, thậm chí là 2 phần 3 miễn dịch không còn tác dụng, bạn vẫn sẽ còn một ít kháng thể.
Và việc bổ sung thêm đương nhiên vẫn là tốt hơn.
Với những người đã tiêm chủng hai mũi rồi với nhiễm Delta, viễn cảnh với họ có phần tươi sáng hơn.
Nhóm này sẽ sở hữu một hệ miễn dịch rất rộng, đủ để xử lý phần lớn các biến chủng mới.
Trích lời David Matthew, giáo sư virus học từ Đại học Brighton, Anh.
Nguyên nhân là bởi những người này đã tiếp xúc với virus và các gai protein từ cả Delta qua lây nhiễm.
Lẫn cả trùng học từ Vũ Hán qua vaccine, có nghĩa là bạn đã có kháng thể.
Cho cả chủng gốc lẫn chủng mới cùng lượng tế bào T phủ rộng.
Nỗi lo lớn nhất sẽ dành cho những người đến nay vẫn chưa chịu tiêm chủng.
Biến thể mới có khả năng sẽ lây nhiễm mạnh hơn cả Delta.
Viễn cảnh xảy ra là nó sẽ tìm được những người chưa tiêm chủng nhanh hơn và đẩy họ vào bệnh viện.
Qua đó làm tăng áp lực cho hệ thống y tế.
Matthew nhận xét, điều này có thể dẫn đến một lệnh phong tỏa mới.
Trong trường hợp số ca nhập viện vượt quá ngưỡng đáp ứng của hệ thống y tế.
Trong tình cảnh này, các chuyên gia cho biết vẫn sẽ có những mặt tích cực để con người hy vọng.
Đầu tiên là việc chúng ta vẫn chưa biết khả năng thực sự của biến thể Omicron.
Trước cộng đồng có độ phủ vaccine rộng.
Rất có khả năng những người đã tiêm đủ hai mũi, thậm chí là ba mũi vaccine hiện hành được bảo vệ trước nó.
Tiến sĩ Peter English, một cố vấn dịch bệnh đã về hưu cho hay.
Nhưng cũng có thể các vaccine hiện nay chẳng làm được gì trước Omicron cả.
Chúng ta chưa có đủ thông tin để biết được chuyện này.
Một lý do nữa là sự tồn tại của thuốc kháng virus như.
Molnupiravir được cho là sẽ vẫn phản ứng tốt với biến thể Omicron.
Tại Anh, gần 500.000 liều thuốc này sẽ được phân phát cho bệnh nhân COVID cao tuổi.
Và những người đang có hệ miễn dịch yếu.
Ngoài ra, những phương pháp điều trị hiện hành như dexamethasone.
Nhiều khả năng sẽ vẫn hiệu quả vì nó nhắm vào phản ứng cơ thể.
Thay vì tấn công trực tiếp vào virus.
Và cuối cùng, khả năng biến chuyển và đáp ứng của các loại vaccine hiện nay.
Cũng là rất nhanh nhờ vào công nghệ mới.
Nếu như thực sự Omicron có thể né tránh được hoàn toàn miễn dịch từ vaccine.
Công nghệ mRNA.
Và vaccine vector định hướng cho phép sửa đổi vaccine rất nhanh.
Để đáp ứng với biến thể mới.
Nghĩa là sẽ có vaccine mới được tạo ra rất nhanh để dành riêng cho nó.
Có khi chỉ trong vài tháng.
Không thể chối bỏ được việc Omicron đang là một thách thức lớn.
Trên con đường thoát khỏi đại dịch của nhân loại.
Nhưng dựa trên những gì chúng ta biết.
Nó khó lòng đưa thế giới trở về thời kỳ giống như cách đây một năm.
Quan trọng hơn, càng nhiều người tiêm chủng, khả năng thoát khỏi đại dịch sẽ càng hiện rõ.